Xin được kính chào quý vị khán giả.
Mở đầu bản tin 113 online trên ngày hôm nay là thông tin về hàng loạt các hành vi vi phạm làm giấy tờ giả.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp tài sản, giam giữ người trái pháp luật.
Trong một vụ việc do Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đang điều tra xử lý.
Và đây là bài học cảnh báo các đối tượng có lối sống coi thường pháp luật.
Vào đầu tháng 1 năm 2022, Bùi Xuân Tiệp mua trả góp một chiếc xe ô tô Nissan.
với giá 420 triệu đồng và thế chấp tại ngân hàng.
Sau một thời gian, Tiệp lên mạng xã hội mua một giấy đăng ký xe giả cho chiếc xe ô tô Nissan này.
Và cầm cố cho Kiều Đình Thọ sinh năm 1991, trú tại xã Đông Xuân, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Lấy số tiền 300 triệu đồng.
Tiệp và Thọ lập giấy mua bán xe viết tay với nhau.
Khoảng một tuần sau, Thọ phát hiện giấy đăng ký xe là xe giả.
Thọ nhiều lần gọi điện tìm Tiệp yêu cầu trả lại tiền nhưng Tiệp đều trốn tránh.
Đến khoảng 22 h ngày 22.
Tháng 6, khi biết Tiệp đang ở khu vực xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất.
Thọ đã rủ bạn bè đến bắt Tiệp cùng với chiếc xe ô tô hiệu Mazda.
Tiệp đang lái về nhà Thọ.
Tại đây thì Thọ đánh đập, đe dọa giết Tiệp nếu như không trả tiền.
Liên lạc được với mẹ của Tiệp thì Thọ ép Tiệp viết giấy bán xe ô tô Mazda.
Khi mà mẹ Tiệp đến trả tiền chuộc xe thì mới thả Tiệp về.
Trên đường về thì Tiệp đã đến cơ quan công an trình báo.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan về nhiều tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp tài sản, giam giữ người trái pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan chức năng tại thành phố Hà Nội đang làm rõ dấu hiệu lừa đảo.
Góp vốn do công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Mạo danh trồng sâm Ngọc Linh dưới hình thức mua cổ phần góp vốn.
Và với lời hứa hẹn là sau một năm sẽ nhận cả gốc lẫn lãi.
Với số tiền lãi hàng tháng trung bình là hai.
Rất nhiều người dân tại nhiều tỉnh, thành phố đã tham gia không nhận được cả tiền lãi lẫn tiền gốc.

Sâm Việt Nam mình ai cũng dùng được thì sâm Việt Nam mình ai cũng trồng được.
Em đang tư duy như thế.
Để những cái sản phẩm nông nghiệp ngoài kia kìa.
Ví dụ như là đang trồng một năm anh trồng khoai anh chỉ được 10 triệu thôi chẳng hạn.
Mình chơi một luống thôi chẳng hạn.
nhưng anh trồng sâm một năm anh lên được năm mươi triệu thì nghiêm nhiên phải chọn sâm hơn chọn khoai chứ
Đấy, và em đang tư duy như thế và em đang cố gắng nhân bản cái vùng nguyên liệu của mình lên.
Để người người trồng sâm, nhà nhà trồng sâm.
Nhưng mà để người người trồng sâm thì nhà nhà trồng sâm thì không phải ai tự riêng mà trồng được.
Bắt buộc phải có đơn vị như doanh nghiệp của bọn em đầu tư.
Đầu tư giống, đầu tư kỹ thuật, đầu tư tất cả và bao tiêu đầu ra.
Người dân họ chỉ trồng thôi.
thì họ sẽ làm được

Thì doanh nghiệp em thật sự là đến giờ phút này thì cũng mong muốn là cũng có một cộng đồng các nhà đầu tư.
Theo những người tham gia góp vốn.
Bên cạnh quảng cáo có cánh kèm theo nhiều lời hứa hẹn và cam kết.
Nhà đầu tư sẽ có lợi nhuận cao.
Công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Huy động tiền của người dân bằng ba loại hợp đồng.
Mua cổ phần, hợp đồng góp vốn, hợp đồng mượn vốn.
Tất cả đều hứa hẹn sau một năm.
Sẽ nhận cả gốc lẫn lãi.
Với số tiền lãi hàng tháng trung bình là 2,5.
Công ty này đã mở rộng mạng lưới huy động tại 10 chi nhánh ở các địa phương.
Đã có rất nhiều người dân góp tiền cho công ty này.
Với số tiền lên đến nhiều tỷ đồng.
Khi bán cổ phần thì phải đưa chúng tôi vào danh sách cổ đông.
Nhưng hiện tại cô Hạnh không đưa vào danh sách cổ đông.
Tiền mua cổ phần của chúng tôi cô Hạnh bỏ vào đâu thì bây giờ chỉ mình cô Hạnh biết.
Thế thì ngược lại chúng tôi bị lừa là bán khống.
Đến cái phần tiếp theo là cô Hạnh là có được một cây sâm.
Thì cô Hạnh nói là 1.000 cây.
Và lại đem bán tiếp những cái hợp đồng góp vốn trồng sâm này.
Để cho các nhà đầu tư chúng tôi là lại góp tiền vào.
Đến cái vận.

Bảo thôi tiền bây giờ hết rồi.
Chúng tôi sẽ trả các nhà đầu tư bằng đất.
Đối ứng bằng đất, trả bằng đất.
Thì chúng tôi kiểm tra là những cái đất mà cô Hạnh đưa ra bảo trả nhà đầu tư.
Thứ nhất, không phải tên cô Hạnh.
Tức là cô Hạnh thực chất chỉ là cái người môi giới cái đất đó thôi.
Thì hàng tháng là sẽ được nhận lợi nhuận là 2,5.
Và sau một năm thì sẽ được bà ấy cam kết mua lại cổ phần.
Còn lãi suất thì sẽ trả theo hàng tháng.
Nhưng khi mà em đầu tư vào từ tháng 6 năm 2022.
Đến tháng 10 năm 2022.
Tháng 11 là em không được nhận tiền lãi nữa.
Theo những nạn nhân, ngoài được tư vấn nhiệt tình.
Họ còn được công ty này đưa đi tham quan các dự án trồng sâm Ngọc Linh.
Tại Quảng Nam và Con Tum.
Liên kết với nhiều đối tác trong và ngoài nước.
Đồng thời giới thiệu dự án được nhà nước hỗ trợ 70.
Là 16.000 tỷ đồng.
Và kêu gọi người dân góp thêm 30%.
Nếu tham gia góp vốn sẽ có quà là các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh.
Giới thiệu người tham gia sẽ được hưởng phần trăm hoa hồng.
càng nhiều người tham gia sẽ được hưởng phần trăm hoa hồng
càng nhiều người tham gia sẽ được hưởng nhiều phần trăm hoa hồng
Ban đầu công ty trả lãi đầy đủ.
Nên nhiều người tiếp tục kêu gọi người thân và vay mượn.
Tiền được chuyển vào tài khoản đứng tên tổng giám đốc công ty.
Sau một thời gian huy động.
Đến nay công ty này đã dừng chi trả cả gốc lẫn lãi.
Đối với nhiều người dân.
Và đây là trụ sở của công ty.
Tại đường Nguyễn Quốc Trị, Hà Nội.
Tòa nhà 6 tầng.
Vốn to và đẹp.
Nơi tập đoàn Mỹ Hạnh làm trụ sở giao dịch.
Hiện nay đã.
Đóng cửa.
Toàn bộ đồ đạc thì đã được vận chuyển đi.
Và những nhà đầu tư bây giờ họ không biết đến đâu.
Để tìm số tiền họ đã đóng cho tập đoàn này.
Được biết, công ty này đã đăng ký 58 ngành nghề kinh doanh.
Thời gian qua quảng bá rầm rộ trên mạng xã hội.
Trang web và tổ chức nhiều hội thảo.
Mời người dân đến dự.
Cơ quan chức năng xác định.
Không có gói vay ưu đãi 16.000 tỷ đồng nào.
Của chính phủ cho công ty này.
Cũng không có những dự án trồng sâm.
Được cấp phép tại các địa phương liên quan.
Vâng, và hiện cơ quan chức năng đang điều tra.
Hoạt động huy động vốn này có diễn ra.
Tại các địa phương khác hay không?
Và dòng tiền của công ty đã đi đâu?
Và sử dụng vào mục đích nào.
Trong vụ việc này, phần lớn người góp vốn.
Là cán bộ nghỉ hưu và người già.
Thậm chí là nhiều người đã vay mượn.
Của người thân, vay mượn ngân hàng.
Khiến họ rơi vào cảnh khốn đốn.
Và trong phóng sự tiếp theo chúng tôi sẽ đề cập.
Về vấn đề này.
Ngay bây giờ chuyển sang thông tin về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý khác.
vào ngày hai mươi bốn tháng tám
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với công an huyện Lấp Vò.
Đã vận động bốn đối tượng có hành vi giết người ra đầu thú.
Gồm Hồ Quang Dự, Võ Trí Thành.
Nguyễn Hoàng Phúc, Nguyễn Văn Hy.
Cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
vào khoảng mười tám h ba mươi phút ngày hai mươi ba tháng tám
Do có mâu thuẫn trong lúc đá bóng.
Trên địa bàn xã Bình Thạnh Trung.
huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Nên các đối tượng trên đã dùng hung khí đánh nhau.
Với 6 thanh niên ở thị trấn Lấp Vò.
Hậu quả Trần Thế An sinh năm 2008.
Bị các đối tượng dùng dao đâm.
Dẫn đến tử vong trên đường đi cấp cứu.
Và làm hai người khác bị thương.
Hiện đang điều trị tại bệnh viện tỉnh An Giang.
Sau khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng công an tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và khẩn trương.
Truy tìm các đối tượng có liên quan.
Đồng thời vận động gia đình kêu gọi các đối tượng ra đầu thú.
Đến sáng ngày 24 tháng 8.
Cả bốn đối tượng đã đến công an.
Để đầu thú.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Về hành vi của các đối tượng trên.
Thưa quý vị, sau một thời gian.
Điều tra xác minh.
Vào trưa ngày 24 tháng 8.
Công an huyện Hoàng Hóa và phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp điều tra làm rõ.
Và bắt giữ ba đối tượng hành hung một nam thanh niên.
Trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn xã Hoàng Quỳ.
Huyện Hoàng Hóa.
Vào trưa ngày 22 tháng 8.
Trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Một số đối tượng tấn công dã man một nam thanh niên. Tại đâu?
Và bỏ mặc nạn nhân nằm bất tỉnh trên đường.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an.
Xác định vụ việc xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 8.
Nạn nhân là nam thanh niên.
Sinh năm 1992.
Trú tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng đa chấn thương và không tỉnh táo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến trưa ngày 24 tháng 8.
Công an huyện Hoàng Hóa đã điều tra xác minh làm rõ.
Và bắt giữ ba nghi phạm gây ra vụ việc này.
Gồm Lê Văn Định, Lê Văn Ba.
Và Nguyễn Hoàng Dương.
Đều trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện công an huyện Hoàng Hóa đã bàn giao.
Ba đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa để tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Và công an huyện Con Cuông.
Đồng chủ trì phối hợp với một số đơn vị liên quan.
Đã phá thành công chuyên án.
Bắt ba đối tượng.
Và thu giữ một bánh heroin.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an huyện Con Cuông.
Phát hiện số đối tượng ngoại tỉnh.
Di chuyển vào địa bàn có biểu hiện nghi vấn phạm tội về ma túy.
Bước đầu xác định Phạm Thị Vui.
Trú tại Hải Phòng.
Là đối tượng chủ mưu.
Móc nối với đối tượng Quang Văn Xây.
Trú tại huyện Tương Dương, hình thành đường dây.
Chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Từ huyện Kỳ Sơn đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Vào ngày 22 tháng 8.
Phạm Thị Vui, chú tại Hải Phòng.
Là đối tượng chủ mưu cùng với Lưu Văn Kỳ.
Trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Đón thêm Quang Văn Xây.
Di chuyển vào Nghệ An.
Đến tối ngày 23 tháng 8.
Ban chuyên án bắt quả tang ba đối tượng.
Thu giữ một bánh heroin.
Ba điện thoại di động.